Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết đã bắt được Phan Văn Chi sinh năm 1993.
Trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, là đối tượng truy nã của công an huyện Châu Thành.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 10 năm 2017, Chi mua xe mô tô Exciter 150 không rõ nguồn gốc.
Tại tỉnh Đồng Nai với giá 18 triệu đồng.
Sau đó Chi tìm trên các trang mạng xã hội thuê người làm giả giấy tờ xe.
Với tên đăng ký giả là Lê Quang Vinh với giá 2 triệu đồng.
Đến tháng 5 năm 2018, đối tượng đến cửa hàng cầm đồ ở xã Tam Phước, huyện Châu Thành.
Cầm chiếc xe mô tô được làm giả giấy tờ trên được 25 triệu đồng.
Một thời gian sau thấy có dấu hiệu nghi vấn, chủ cửa hàng đã báo cho cơ quan công an điều tra.
Làm rõ và bắt được Phan Văn Chi.
Tuy nhiên trong quá trình điều tra đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và sau hơn 4 năm lẩn trốn vào ngày 23 tháng 6 năm 2022, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đã bắt được Phan Văn Chi khi đang trốn tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.